Hình ảnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh hùng giải phóng dân tộc, nhà văn hóa kiệt xuất của Việt Nam vẫn luôn luôn hiện hữu. Ho Chi Minh.
Đối với chúng tôi, những người dân của đất nước Bangladesh nói chung và của Đảng Cộng sản nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh nói riêng. আমাদের হৃদয়ের ভেতরে তার অবস্থান।
Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn là hình ảnh sáng chói trong trái tim của mỗi con người nơi đây.
Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ là vị lãnh tụ thiên tài và kính yêu của dân tộc Việt Nam. সমাজতন্ত্র সাম্যবাদের আদর্শে অনুপ্রাণিত হয়ে
Người còn là vị anh hùng giải phóng dân tộc, là danh nhân văn hóa thế giới, là tấm gương chói lòa cho cả nhân loại.
Cùng với những cái tên như Các Mác, Lenin, Hồ Chí Minh là cái tên luôn được chúng tôi trân trọng và hướng tới với tất cả sự ngưỡng mộ.
Tôi luôn tin tưởng rằng học tập theo tư tưởng và đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sẽ là con đường dẫn chúng tôi tới một tương lai tươi sáng như Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn là hình ảnh sáng chói trong trái tim của chúng tôi.
Tôi luôn tin tưởng rằng học tập theo tư tưởng và đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sẽ là con đường dẫn chúng tôi tới một tương lai tươi sáng như Việt Nam.
Đó là những chia sẻ của ông Mujahidu Islam Selim.
Chủ tịch Đảng Cộng sản nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh với chúng tôi.
Khi chúng tôi may mắn có mặt tại quốc gia Nam Á này vào những ngày tháng 9 hào hùng.
Dấu ấn đầu tiên khi đến với văn phòng của Đảng Cộng sản nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh.
Là những hình ảnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn tràn ngập mọi nơi, mọi chỗ.
Từ bức tượng được ngay ngắn trên bàn làm việc của Chủ tịch Đảng Cộng sản Mujahidul Islam Selim.
Đến những cuốn sách ông lưu giữ về người.
Từ những câu chuyện mà ông được nghe, được đọc, được thấy về Hồ Chủ tịch.
Đến những bức ảnh được treo trong phòng làm việc tại nơi đây.
Những kinh nghiệm của cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc của Việt Nam.
Lịch sử truyền thống của nhân dân Việt Nam, trên tất cả là sự lãnh đạo tài ba và anh dũng của Chủ tịch Hồ Chí Minh. জীবনে। এই উপলব্ধি আমাদের ভিতরে দৃঢ়
Đã đóng góp rất nhiều cho chiến thắng của cuộc chiến tranh giải phóng Bangladesh.
Chúng tôi đã học hỏi được rất nhiều.
Các bài học quý giá và vĩ đại từ Việt Nam, từ Hồ Chủ tịch.
Chúng tôi hiểu được rằng sự đoàn kết là một siêu năng lực có thể đánh bại bất cứ hoàn cảnh nào.
Đó cũng là lý do vì sao cái tên Việt Nam Hồ Chí Minh luôn có vị trí đặc biệt trong trái tim của chúng tôi. আমাদের নিজের দেশের অভিজ্ঞতা থেকে যেমন আমরা সেটাকে সেই প্রশ্নের জবাব খোঁজার চেষ্টা করেছি।
Người dân Bangladesh sẽ luôn nhớ đến cái tên này với tất cả sự tôn trọng và kính trọng sâu sắc nhất.
Có rất đông người dân Bangladesh chúng tôi biết và hiểu về cuộc đời.
Sự nghiệp và tư tưởng cách mạng của vị anh hùng vĩ đại, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những trang sử hào hùng của nhân dân Việt Nam, lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Cùng hình ảnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại đã trở thành những biểu tượng của công cuộc dựng nước và giữ nước.
Với chúng tôi, Chủ tịch Hồ Chí Minh là biểu tượng xuất sắc của phong trào giải phóng dân tộc.
Và đoàn kết quốc tế, của hòa bình và hữu nghị, là biểu tượng của khát vọng hòa bình, đấu tranh chống áp bức, bất công.
Tinh thần ấy, hình ảnh ấy đã lan tỏa tới cả những thế hệ trẻ của đất nước Bangladesh chúng tôi.
Rời khu vực Purana Paltan sầm uất, chúng tôi đến với trường đại học Dhaka.
Trường đại học hàng đầu và hiện đại nhất ở nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh.
Hiện nay tại ngôi trường nổi tiếng này, rất nhiều môn học đã được đưa vào giảng dạy cho các thế hệ sinh viên.
Trong đó có những môn học về đất nước và con người Việt Nam.
Biết về Việt Nam, về Hồ Chủ tịch chỉ khi mới 17 tuổi. Đến nay, mỗi khi được nhắc tới đất nước, con người Việt Nam.
Nhắc tới Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại cùng những trang lịch sử hào hùng về cuộc cách mạng giải phóng dân tộc của nhân dân Việt Nam.
Giáo sư Manbudu Mokadem không giấu nổi niềm tự hào và hạnh phúc.
Cũng bởi vậy mà mặc dù là một giáo sư chuyên ngành kinh.

Là khoa kinh tế, khoa xã hội và khoa chính trị học.
Tất nhiên trong những chương trình học ấy không thể thiếu những bài giảng về lịch sử của đất nước, con người Việt Nam, cùng những hình ảnh về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Khi 17 tuổi, tôi đã tham gia một chương trình trao đổi văn hóa tại Ấn Độ.
Vào thời điểm đó, tôi đã được đọc một cuốn sách về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và cũng chính vào thời điểm đó, hình ảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh cùng cuộc đời cách mạng của người đã ăn sâu vào tâm trí tôi và lan tỏa cho tới tận bây giờ.
Vì vậy, tôi cùng các giảng viên tại đây luôn cố gắng để có thể truyền tải và lan tỏa những điều đó tới các thế hệ sinh viên của chúng tôi.
Không chỉ lan tỏa tới các thế hệ sinh viên của Bangladesh thông qua các tiết học tại giảng đường.
Những cuốn sách về tiểu sử cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng Chủ tịch Hồ Chí Minh bằng tiếng Bengali cũng đã được ra đời.
Sau thành công của việc dịch và xuất bản cuốn sách Bác Hồ viết di chúc của tác giả Vũ Kỳ.
Sang tiếng Bengali vào năm 2017.
Trong 2 năm gần đây, Đại sứ quán Việt Nam tại Bangladesh đã tiếp tục phối hợp với Viện Nawaz Salimullah.
Dịch cuốn sách Tiểu sử Hồ Chí Minh nhằm đáp ứng nhu cầu của nhiều độc giả Bangladesh. Igaz, ez is
Muốn được hiểu hơn về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước đó, tập thơ nhật ký trong tù của Hồ Chủ tịch bằng tiếng Bengali cũng đã được đông đảo.
Mọi tầng lớp nhân dân Bangladesh, từ các nhà nghiên cứu, dịch giả, nhà báo.
Cho tới các doanh nhân, văn nghệ sĩ và sinh viên đón nhận.
Khi được đón nhận cuốn sách nhật ký trong tù bằng tiếng Anh, tôi đã vô cùng thích thú.
Và ngay lập tức nghĩ tới việc dịch cuốn sách này sang tiếng Bengali.
Để người dân Bangladesh có thể hiểu hơn về cuộc đời và sự nghiệp cách mạng Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Và việc dịch cuốn sách này là một điều vô cùng tự hào đối với tôi.
Động lực mạnh mẽ thôi thúc tôi dịch cuốn sách này sang tiếng Bengali.
Là nhằm tạo cơ hội cho nhiều người dân Bangladesh thuộc mọi tầng lớp và trình độ.
Có thể dễ dàng tiếp cận cuốn sách, qua đó hiểu hơn về cuộc đời và sự nghiệp của lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Cá nhân tôi thật sự ngưỡng mộ cuộc đời bình dị của ông.
Là một nhà báo, thông qua cuốn sách, tôi cũng học hỏi được nhiều từ phong cách làm báo và cách viết báo của ông.
Tôi đã biết tới Việt Nam, tới Chủ tịch Hồ Chí Minh từ lâu.
Nhưng chưa bao giờ nghĩ rằng mình có cơ hội sẽ làm được một điều gì đó liên quan tới Việt Nam, tới Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Từ khi biết tới lịch sử, đất nước và con người của các bạn, tôi chưa bao giờ ngừng dõi theo sự phát triển và lớn mạnh của Việt Nam.
Vì vậy mà khi được cầm trên tay cuốn bản thảo liên quan tới Hồ Chí Minh, tới Việt Nam, tôi cứ ngỡ mình đang nằm mơ.
Bạn có tin được không? Điều đó khiến tôi cảm thấy như giấc mơ của mình đã trở thành hiện thực.
Tôi vô cùng hạnh phúc và tự hào về điều đó.
Không chỉ dừng lại ở cánh cổng trường đại học mà ngay ở cả những nhà in, các bức ảnh, những cuốn sách viết về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tình yêu đặc biệt của người dân Bangladesh dành cho Hồ Chủ tịch vĩ đại đã hiện thực hóa theo một cách không ai có thể ngờ tới.
Một chương trình biểu diễn nghệ thuật về cuộc đời, sự nghiệp cách mạng, về tư tưởng Hồ Chủ tịch do chính các nghệ sĩ Bangladesh dàn dựng và biểu diễn.
Tương đương với 24 tháng, cũng đồng nghĩa với 730 ngày và hàng chục nghìn giờ đồng hồ để nghiên cứu, tìm hiểu, để viết kịch bản và dàn dựng cho một chương trình nghệ thuật về người anh hùng giải phóng dân tộc, nhà văn hóa kiệt xuất của Việt Nam giới thiệu tới bạn bè quốc tế.
Một quãng thời gian dài để có được 40 phút đồng hồ về cuộc đời, sự nghiệp cách mạng và tư tưởng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
một quãng thời gian dài để có được bốn mươi phút đồng hồ về cuộc đời sự nghiệp cách mạng để viết kịch bản và gian dựng cho một chương trình nghệ thuật về người anh hùng giải phóng dân tộc nhà văn hóa kiệt xuất của việt nam giới thiệu tới bạn bè quốc tế
Tôi đã có những ấn tượng sâu sắc về sức mạnh đoàn kết dân tộc của người, của nhân dân Việt Nam. Và từ đó tôi đã không ngừng tìm tòi, nghiên cứu để cùng với Đại sứ quán Việt Nam tại Bangladesh và các đồng nghiệp tổ chức buổi biểu diễn này.
Sẽ không bao giờ là đủ để có thể lan tỏa được hết những hình ảnh vĩ đại của Hồ Chủ tịch đến với mọi tầng lớp nhân dân. There are a lot of incidents and all are important. And personally, I feel
Nhưng tôi nghĩ đây sẽ là cách hữu hiệu nhất để những hình ảnh sống động về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng của Hồ Chủ tịch đi sâu hơn nữa vào trái tim của mọi người dân Bangladesh cũng như bạn bè quốc tế.
Tôi phải nhấn mạnh là tôi thực sự rất hạnh phúc khi được vào vai diễn là Hồ Chủ tịch khi về già.
Tôi đã nghe nói về Hồ Chí Minh khi chúng tôi còn rất nhỏ.
Tôi biết ông là người có một cơ thể khá nhỏ bé.
Nhưng lại có một vị trí và vai trò vô cùng to lớn đối với cách mạng Việt Nam, với nhân dân và đất nước Việt Nam.
Khi biểu diễn, tôi phải cố gắng hết sức để thể hiện được hình ảnh của ông trong cơ thể và tâm trí tôi.
Được đến với khán giả thông qua hình tượng này đối với tôi thật tuyệt vời.
Chắc hẳn ai cũng biết Hồ Chủ tịch là một vị lãnh đạo tài ba, không chỉ của Việt Nam mà còn trên toàn thế giới.
Tôi thực sự rất tự hào khi được hóa thân thành Hồ Chủ tịch khi còn trẻ.
Tôi rất hạnh phúc.
Với nền tảng là sự tương đồng về lịch sử và sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc biệt đã để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng người dân Việt Nam.
Bangladesh và cộng đồng quốc tế ngay trong lần đầu tiên được tổ chức.
Đây cũng là hoạt động nằm trong chương trình kỷ niệm 74 năm Quốc khánh Việt Nam.
50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhằm tăng cường triển khai đề án tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Anh hùng giải phóng dân tộc Việt Nam, nhà văn hóa kiệt xuất ở nước ngoài.
Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ là vị cha già kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Ông còn là một nhà lãnh đạo tài ba, kiệt xuất của thế giới.
Cùng với nhân dân Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trải qua cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ anh hùng.
Thế giới biết đến ông, biết về sự kiên trung, anh dũng, hết lòng vì dân vì nước của ông.
Đối với chúng tôi, chúng tôi học hỏi được rất nhiều từ ông.
Bangladesh và Việt Nam luôn có mối quan hệ gần gũi và thân thiết.
Chúng ta có nhiều điểm tương đồng với nhau và thông qua những hoạt động như thế này.
Người dân hai nước có thể hiểu hơn về lịch sử, đất nước và văn hóa của nhau.
Người dân Bangladesh có thể hiểu hơn về tinh thần cách mạng quật cường của dân tộc Việt Nam.
Hiểu hơn về sự vĩ đại nhưng đầy giản dị của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một người anh hùng của dân tộc Việt Nam và cũng là một người anh hùng của thế giới.
Đối với.
Lãnh đạo và người dân Bangladesh cái hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Đặc biệt là hình ảnh về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Luôn ở trong họ với những cái tình cảm chân thành và những cái sự ngưỡng mộ nhất đối với người, đối với người dân Việt Nam.
Đặc biệt là sau cái buổi công diễn về cái chương trình nghệ thuật về Chủ tịch, về cuộc đời.
Sự nghiệp và tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh tại cái nhà hát quốc gia ở Bangladesh.
Thì có rất là nhiều đoạn, rất là.
Nhiều cảnh nó rất là thực, nó rất là sống động và nó thực sự là chạm đến trái tim của tôi.
Tôi thực sự là vinh dự và tự hào đã được Đảng và Nhà nước cử sang công tác làm đại sứ tại Bangladesh.
Một đất nước rất là hiếu khách và rất là tình cảm.
Dẫu chỉ là những hình ảnh thông qua sách báo, phim ảnh, qua những hình tượng hóa được xây dựng.
Thế nhưng không biết từ bao giờ, hình ảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trở nên thân thuộc đối với những người dân nơi đây.
Và đối với mảnh đất Nam Á này.
Hồ Chủ tịch, người anh hùng giải phóng dân tộc, nhà văn hóa kiệt xuất của Việt Nam.
Vẫn luôn được các thế hệ người dân nơi đây nhắc tới, là khúc tráng ca mãi được lưu truyền.